Không giống với đa phần sinh viên Việt Nam đã nô nức về quê để được quây quần bên gia đình trong ngày Tết.
Nhiều bạn sinh viên nước ngoài đang học tập ở Việt Nam lại quyết định ở lại để hòa mình cùng với không khí đất trời vào xuân.
Và cảm nhận về cái Tết cổ truyền của người dân Việt Nam.
Đây là năm đầu tiên cô sinh viên người Mông Cổ Essendoji ăn Tết ở Việt Nam.
Dù mới chỉ sang Việt Nam được 4 tháng và mới chỉ nói được vài từ tiếng Việt.
Nhưng cô lại rất có hứng thú với văn hóa truyền thống Việt Nam, đặc biệt là văn hóa Tết.
Trong một không gian đậm chất Việt Nam ở gia đình anh Nguyễn Văn Tuấn tại xã Cổ Lũng, huyện Phú Lương.
Cô cùng các bạn của mình đang được hướng dẫn gói những chiếc bánh chưng cổ truyền của người Việt.
Quê hương tôi cũng đón năm mới vào đúng dịp này.
Thường thì cả nhà tôi cũng sẽ đoàn tụ và mong ước những điều may mắn cho năm mới.
Đất nước tôi không có nhiều đất trồng cây, chỉ có núi đồi, thảo nguyên và sa mạc.
Nên thực phẩm cao quý trong dịp năm mới là thịt cừu và bánh quy với bơ.
Tôi rất thích cách làm bánh chưng ở Thái Nguyên và hương vị của nó thật tuyệt vời.
Đây là hoạt động do trường Đại học Sư phạm Thái Nguyên tổ chức cho trên 40 sinh viên quốc tế ở lại đón Tết cổ truyền.
Tất cả đều là sinh viên mới nhập học nên rất lạ lẫm với phong tục truyền thống văn hóa của người Việt Nam.
Sinh viên nước ngoài được trải nghiệm tất cả các công đoạn làm bánh.
Vừa quây quần thưởng thức những chiếc bánh chưng mới ra lò.
Các em vừa được cô giáo kể cho nghe ý nghĩa của chiếc bánh đối với người Việt Nam mỗi dịp Tết đến xuân về.
Tôi rất hạnh phúc vì lần đầu tiên được trải nghiệm dịp đón năm mới ở Việt Nam.
Dịp đón năm mới ở Mozambique không giống ở đây.
Vì ở đây mọi người đều đi ngắm và mua hoa vào dịp Tết.
Còn ở đất nước tôi thì không như thế.
Và tôi thực sự cảm thấy rất vui khi được cảm nhận không khí đón năm mới ở đây.
Được trải nghiệm những nét đặc sắc trong dịp Tết cổ truyền của Việt Nam.
Các em sinh viên nước ngoài trong đoàn đều chung cảm nhận.
Rằng Tết Việt Nam làm cho mọi người dường như xinh đẹp hơn.
Cười nhiều hơn và thanh thản hơn mọi ngày.
Đây chắc chắn sẽ là những kỷ niệm đẹp về văn hóa Việt Nam được các em lưu giữ.
Chia sẻ khi trở về nước.

Hiểu về đất nước và con người Việt Nam.